Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an tỉnh Phú Thọ vừa bắt quả tang Lò Văn Si.
Trú tại tỉnh Điện Biên cùng ba đối tượng khác là Lầu A Xá và Lầu A Giống, Lò Văn Dương.
Đang có hành vi tàng trữ trái phép 7 bánh heroin.
Khám xét trên người các đối tượng, cơ quan điều tra thu giữ thêm một gói heroin trọng lượng 3,1 gram.
Một điện thoại di động và hơn 5 triệu đồng.
Bước đầu các đối tượng khai nhận số ma túy trên do Lò Văn Si mua của Lầu A Xá với giá 150 triệu đồng một bánh.
Sau đó Si mang về Phú Thọ tiêu thụ với giá 170 triệu đồng một bánh.
Để đảm bảo an toàn, Si và Xá đã rủ thêm Dương và Giống đi cùng làm nhiệm vụ cảnh giới và xách ma túy từ Điện Biên về Phú Thọ.
Nếu giao dịch chót lọt sẽ chia cho Dương và Giống từ 30 đến 100 triệu đồng.
Tuy nhiên, các đối tượng chưa kịp bán thì đã bị lực lượng công an tỉnh Phú Thọ phát hiện và bắt giữ.
Gần 1.500 viên ma túy tổng hợp là tang vật mà Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an tỉnh Thái Nguyên.
vừa thu giữ của đối tượng
Đối tượng Bùi Tiến Thanh sinh năm 1992, trú tại thành phố Sông Công vận chuyển trái phép.
Phát hiện Thanh điều khiển xe ô tô biển kiểm soát 20A 26069 tại đường phố có biểu hiện nghi vấn.
Tổ công tác đã tiến hành kiểm tra nhưng Thanh cố thủ trong xe và có ý định điều khiển xe bỏ chạy.
Tổ công tác buộc phải đập vỡ kính xe để khống chế nam thanh niên.
Kiểm tra thu giữ trong túi quần 4 gói ni lông có chứa 551 viên nén màu hồng và 11,16 gam tinh thể màu trắng.
Thanh sinh năm 1992, trú tại thành phố Sông Công.
Khám xét nơi ở của Thanh, cơ quan công an thu giữ 945 viên hồng phiến và 69,26 gam ma túy đá.
Tổng số ma túy thu giữ của Thanh là 154,44 gam hồng phiến và 80,42 gam ma túy đá.
Vào khoảng 12 h 30 phút trưa ngày hôm nay, người dân sống trên phố Hào Nam, quận Đống Đa, thành phố Hà Nội.
Đã được một phen hoảng loạn khi vụ cháy tại quán karaoke X9 đã bị cháy dữ dội.
Rất may vụ cháy được phát hiện kịp thời và không có thương vong về người.
Sau đây sẽ là ghi nhanh của phóng viên thời sự.
Ngọn lửa bốc cháy và nhanh chóng bao trùm toàn bộ cột viễn thông BTS được lắp đặt trên đỉnh tum.
Và lan xuống tầng 9 của quán karaoke X9.
Tám xe cứu hỏa được điều động.
Do cháy trên tầng 9 nên phải dùng xe thang và xe chữa cháy cần vươn để khống chế ngọn lửa.
Về đến đây thì tôi thấy ở trên đỉnh đang cháy, hai xe cứu hỏa vượt tôi ở cái chỗ ngã ba này.
Về đây thì.
Tôi biết là đây là nhà ba ông cháy.
Mà cháy từ trên đỉnh cháy xuống.
Cứ thế cháy ngùn ngụt xuống.
Xe cứu hỏa đến thì bơm lên chỉ khoảng độ khoảng 2 phút.
Chưa được 2 phút thì lại hết nước lại xịt.
Sau các xe cứu hỏa đến tiếp.
Người dân hiếu kỳ đứng xem đám cháy khiến giao thông ùn tắc.
Lực lượng cảnh sát giao thông phải liên tục phân luồng, hỗ trợ cảnh sát chữa cháy làm nhiệm vụ.
Đến khoảng hơn 14 giờ, đám cháy cơ bản được khống chế.
Theo thông tin, cơ sở kinh doanh karaoke X9 đã bị đình chỉ hoạt động do không đủ điều kiện về an toàn phòng cháy chữa cháy.
Thời điểm xảy ra cháy không có người bên trong.
Hiện nguyên nhân vụ cháy đang được cơ quan chức năng điều tra làm rõ.
Thuê xe hợp đồng rồi mang đi cầm đồ lấy tiền.
Với hành vi này thì đối tượng Lê Hoài Lộc, trú tại phường Phú Cát, thành phố Huế.
Đã bị cơ quan cảnh sát điều tra công an tp Huế, tỉnh Thừa Thiên Huế khởi tố bắt tạm giam.
Về hành vi lạm dụng tín nhiệm chiếm đoạt tài sản.
Ngày 28 tháng 6 năm 2018, Lê Hoài Lộc làm hợp đồng thuê xe ô tô của chị Mai Thị Quỳnh Chi.
Với giá 10 triệu đồng một tháng.
Đến ngày 3 tháng 7 năm 2018, Lộc làm giả giấy tờ xe và mang xe ô tô đi cầm cố với giá 130 triệu đồng.
Sau một thời gian không thấy Lộc trả tiền và xe, chị Chi đã trình báo công an tp Huế.
Điều tra mở rộng vụ án vào tháng 6 năm 2015.
Với thủ đoạn tương tự, Lộc đã chiếm đoạt xe ô tô hiệu Mazda 3 của anh Nguyễn Thái Huy.
Và bán cho một người chưa rõ lai lịch ở Nghệ An với số tiền 445 triệu đồng để lấy tiền tiêu xài.
Tại Ninh Thuận, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Ninh Thuận vừa khởi tố và bắt tạm giam 4 tháng.
Đối với Nguyễn Thành Đô, sinh năm 1973, trú tại phường Phước Mỹ, thành phố Phan Rang, Tháp Tràm.
Là cán bộ đo đạc thuộc Trung tâm Kỹ thuật Tài nguyên Môi trường tỉnh Ninh Thuận.
Về tội lợi dụng chức vụ quyền hạn trong khi thi hành công vụ.
Với trách nhiệm là cán bộ Trung tâm Kỹ thuật Tài nguyên Môi trường, Nguyễn Thành Đô được giao đo đạc bản đồ.
Lập hồ sơ thu hồi đất dự án nhà máy điện mặt trời Mỹ Sơn với diện tích là 80 hectare.
Tại tiểu khu 110 xã Mỹ Sơn, huyện Ninh Sơn.
Đô đã nhận tiền của các hộ dân lấn chiếm trái phép khu vực dự án và có hành vi đo đạc 82.000 m2 đất dự án.
Cho 8 hộ dân sai quy định, dẫn đến việc nhà nước phải hỗ trợ tiền về đất hoa màu cây trồng trên đất.
Việc làm trên đã gây ra thiệt hại về ngân sách của nhà nước và ảnh hưởng đến tình hình an ninh trật tự của địa phương.
Hiện vụ án đang được cơ quan công an tiếp tục điều tra làm rõ.
Nó giúp làm đầy các tổ chức bị thiếu hụt như nâng mũi, độn cằm, tiêm làm đầy các rãnh nhăn trên khuôn mặt.
Và việc tiêm filler đang là phương pháp được rất nhiều chị em phụ nữ lựa chọn để làm đẹp.
Tuy nhiên thì thời gian gần đây, việc lạm dụng chất này có xu hướng gia tăng.
Đến những biến chứng và để lại những hậu quả khôn lường.
Vậy những biến chứng đó nguy hiểm như thế nào tới sức khỏe? Mời quý vị cùng tìm hiểu ngay sau đây.
Đây là những hình ảnh về việc lạm dụng quá mức chất filler trong làm đẹp.
Thời gian vừa qua đã có nhiều người lên tiếng về việc sử dụng filler không rõ nguồn gốc.
Gây nên những tác dụng ngoài mong muốn. Điều này không chỉ tiền mất mà tật còn mang.
Tiêm filler ở một cái cơ sở nói chung là không uy tín.
Đấy chỉ là.
Mình tìm hiểu chóng vánh trên mạng xã hội thôi.
Và nó đã để lại những cái hậu quả rất là đáng sợ.
Em bị nổi mẩn cũng như là bị nổi cục tại cái vị trí tiêm.
Ngoài ra là da của em còn có dấu hiệu có thể là bị hoại tử.
Tại khoa phẫu thuật thẩm mỹ chỉnh hình Bệnh viện Sanh Pôn.
Số lượng các ca biến chứng do sử dụng chất này có tần suất gia tăng.
Nguyên nhân được chỉ ra là vì theo trào lưu, xu thế ham rẻ bất chấp là lý do khiến cho nhiều số phận đang.
Lành lặn lại trở nên bi đát khi lạm dụng chất này.
Mỗi một tuần thì ở khoa phẫu thuật tạo hình thẩm mỹ bệnh viện Xanh Pôn thường là đón nhận 2 đến 2, 3, 4 ca gì.
Liên quan đến những cái biến chứng của filler.
Và những cái biến chứng đấy thì nó liên quan đến cái chất lượng của filler.
Và liên quan đến cái kỹ thuật tiêm.
Thì như thế thì có vẻ như là cái.
Cái tình trạng này ngày càng tăng ấy.
Cái số lượng ngày càng tăng và.
Cái tình trạng mà.
Lạm dụng filler.
Và cái tình trạng mà.
Những cái người mà không có.
Không có được đào tạo, không được đào tạo về chuyên môn.
Được thoải mái tự do.
Để sử dụng cái filler tiêm cho.
Tiêm cho khách hàng.
Là ngày càng phổ biến.
Hiện nay có rất nhiều các sản phẩm filler trên thị trường.
Với nhiều mức giá khác nhau.
Tuy nhiên nếu không cẩn trọng.
Việc lạm dụng filler sẽ để lại nhiều hậu quả đáng tiếc.
Tiêm filler thì.
Nhưng có những cái tác dụng.
Rất là nhẹ như kiểu là chỉ là sưng nề hoặc bầm tím.
Nhưng cũng có những cái tai biến rất là nặng nề.
Ví dụ như là cái tai biến mà được đề cập tới.
Trong tất cả các y văn ở trên thế giới.
Cũng như là chúng ta đã gặp một số ca ở Việt Nam.
Đấy là những cái tai biến liên quan đến tắc mạch.
nó có thể gây ra những cái
Hoại tử một cái vùng tiêm hoặc cái vùng lân cận.
Ví dụ như là tiêm ở cái vùng rãnh mũi má này.
Có thể gây ra hoại tử cả đầu mũi hoặc cả cánh mũi.
Hoặc cũng có thể gây ra hiện tượng mù mắt.
Một số trường hợp thì có thể gây ra hiện tượng.
Cái tiêm vào mạch máu và cái chất làm đầy nó di chuyển.
Nó có thể gây ra hiện tượng sốc hoặc là.
Phù phổi do tắc nghẽn mạch phổi.
Làm đẹp là điều tốt.
Tuy nhiên, để tránh những hậu quả đáng tiếc xảy ra.
Cho chính bản thân mình.
Mỗi chị em phụ nữ có nhu cầu làm đẹp.
Hãy là những người thông thái, đừng bất chấp.
Với quan niệm đẹp là tất cả.
Để rồi xôi hỏng, bỏng không. Chương trình An ninh 24 giờ xin được tiếp tục với những tin tức văn hóa giải trí trong bản tin nhịp.